Các tỉnh ở miền Bắc nước ta đang có tiết trời rất đẹp, trời khô ráo, se lạnh, đến rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì nắng hanh lên, thời tiết ấm áp với nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh duyên hải miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Bắc Hà Tĩnh, trong 3 ngày tới phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Về nền nhiệt thì nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 26 đến 29 độ.
Khu vực có thời tiết đáng chú ý nhất trên đất liền là từ Quảng Trị đến Bình Định.
Từ ngày mai xuất hiện mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, với vùng mưa lớn tập trung ở các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Quảng Ngãi.
Nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét và sạt lở đất ở khu vực này là rất cao.
Nhiệt độ sẽ không vượt quá mức là 30 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì mưa rông nhiều nơi vào chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Ban ngày thì trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là từ 25 đến 28 độ, ở Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày hôm nay, một vùng áp thấp hình thành trên khu vực giữa Biển Đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới.
Là khoảng từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc, từ 114 đến 118,5 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai là ở cấp 3.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7 đến cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Trên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, mưa lớn gia tăng.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Trong khoảng từ đêm ngày 13 đến ngày 16 tháng 10.
Khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa, khu vực Tây Nguyên có khả năng xuất hiện một đợt mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 500 mm, có nơi còn trên 600 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Ở các khu vực cảnh báo mưa lớn.
Khu vực Hà Nội ít mây không mưa, ngày có nắng hanh, trời lạnh về đêm và sáng.
Với nhiệt độ là từ 19 đến 29 độ.